Tổng cục Thống kê và Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc vừa tổ chức hội nghị công bố kết quả điều tra di cư nội địa quốc gia năm 2015 tại Hà Nội.
Đây là cuộc điều tra di cư nội địa quốc gia lần thứ hai sau cuộc điều tra đầu tiên vào năm 2004 do Tổng cục Thống kê thực hiện tại Việt Nam.
Điều tra di cư nội địa quốc gia năm 2015 là cuộc điều tra chọn mẫu và nghiên cứu định tính được thực hiện trên phạm vi 20 tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương, đại diện cho 6 vùng kinh tế xã hội và hai thành phố là Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Trong vòng 5 năm qua, Việt Nam có tới 13,6% tổng dân số là người di cư trong nhóm tuổi 15 đến 59, tỷ lệ người di cư là 17,4.
Trong đó có đến 19,7% dân số của khu vực thành thị là người di cư, ở nông thôn là 13,9%.
Vùng Đông Nam Bộ là nơi có tỷ lệ di cư cao nhất nước, chiếm 29.
tuổi của người di cư năm hai nghìn mười năm là tỷ lệ cao nhất nước chiếm hai mươi chín ba
Phần lớn tập trung ở nhóm trẻ từ 15 đến 39 tuổi, chiếm tỷ trọng 84% so với tổng số người di cư.
Theo Tổng cục Thống kê, di cư nội địa có vai trò quan trọng tới biến động dân số và do đó có quan hệ chặt chẽ với nhiều vấn đề phát triển kinh tế, xã hội, môi trường.
Các chuyên gia cho rằng cần tiếp cận, làm chủ thông tin để có cách ứng xử, quản lý cũng như đánh giá tác động của vấn đề di cư nội địa ở Việt Nam.